Làm tranh giấy xoắn không chỉ là một công việc giúp người khuyết tật tìm thấy niềm vui, ý nghĩa của cuộc sống, mà còn có thể giúp họ có được một công việc ổn định để tự lo cho bản thân và cả những người đồng cảnh.
Câu chuyện mà chúng tôi ghi nhận được dưới đây là một minh chứng.
Anh Trần Ngọc Hòe, xã Trường Yên, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình là một người khuyết tật vận động.
Sớm mắc căn bệnh loãng xương cơ tiến triển nên khả năng đi lại của anh bị hạn chế.
Ước mơ có được một ngành nghề, một công việc ổn định và có thể mở một cơ sở giúp đỡ những người đồng cảnh ngộ.
Anh đã quyết tâm tham gia khóa học đào tạo làm tranh giấy xoắn ở Hà Nội, để rồi trở về mở ra một cơ sở làm tranh giấy xoắn trên chính quê hương của mình.
Đến nay, sau gần 3 năm, anh không những đưa được các sản phẩm do mình làm ra tới thị trường mà còn có thể lập nên nhóm bình an, cưu mang, giúp đỡ và dạy nghề cho những người cùng cảnh.
Thì cái tranh cuốn giấy này thì nó rất là cầu kỳ, độ bền của nó cũng rất là cao.
Nó khác biệt với những cái tranh, dòng tranh như tranh thêu, tranh đính hạt cườm, tranh đính đá thì là nó đối với người khuyết tật thì nó rất là nhẹ nhàng.
Nó rất nhẹ nhàng.
Cái nguồn thu thì nó cũng đủ trang trải cho những người khuyết tật.
Với cái nghề tranh này, mình không phải đi ra ngoài bươn chải.
Một cái nghề như này gọi là vừa với sức khỏe mà cũng có tiền thu nhập trang trải cho bản thân.
Từ khi có cơ sở sản xuất tranh giấy xoắn này, nhiều người khuyết tật tại địa phương đã có được công ăn việc làm và có đủ thu nhập cho bản thân.
Các sản phẩm do người khuyết tật làm ra cũng hoàn toàn đáp ứng được với nhu cầu của thị trường.
Mình làm cái nghề này thì thứ nhất là mình được có thời gian để mình đi điều trị bệnh của mình.
Thứ hai nữa là.
Nó cũng nhẹ nhàng để mà phù hợp với cái sức khỏe của mình.
Mình rất thích cái nghề này.
Đối với người khuyết tật thì họ rất là tập trung.
Tập trung cao độ vào những cái việc mà họ yêu thích, họ làm và hai nó phù hợp với sức khỏe.
Thì cái người khuyết tật sản xuất ra các cái sản phẩm thì tương đương hoặc là thậm chí là những cái sản phẩm tinh xảo còn.
Cao hơn các cái sản phẩm của người không khuyết tật làm.
Thế là đáp ứng được thị trường và phát triển các cái ngành nghề nó tốt hơn rất là nhiều.
Tại Ninh Bình nói riêng và nhiều địa phương trên cả nước, những người khuyết tật chủ yếu sống ở vùng nông thôn và các khu vực miền núi.
Hầu hết những người khuyết tật đều không có khả năng lao động, phải sống dựa vào gia đình, người thân.
Vì thế tìm kiếm việc làm hoặc tự tạo việc làm cho bản thân, khởi nghiệp bằng những ngành nghề mình yêu thích là điều hết sức đáng quý.
Và mô hình làm tranh giấy xoắn là một trong những mô hình khởi nghiệp thiết thực đối với cộng đồng người khuyết tật.